Hà Nội lập điểm tránh nóng miễn phí cho người dân. Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi kiểm tra công tác tu bổ định kỳ công trình Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh năm 2019 và làm việc với Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sau khi trực tiếp kiểm tra công tác tu bổ, Thủ tướng đã đánh giá cao kết quả tu bổ định kỳ sau 2 tháng, hoàn thành thực hiện nhiệm vụ tu bổ định kỳ năm 2019 công trình lăng và đài tưởng niệm bảo đảm chất lượng, tiến độ, mỹ thuật, kỹ thuật của công trình lăng.
Hệ thống kỹ thuật lăng hoạt động an toàn.
Các công trình kiến trúc được duy tu bảo đảm chất lượng, phù hợp với cảnh quan kiến trúc chung của khu vực.
Qua cái 2 tháng tu bổ vừa qua thì có thể khẳng định việc điều hành, điều chỉnh thời gian tu bổ của chúng ta là hợp lý, khoa học và không ảnh hưởng đến nhiệm vụ chính trị, chuyên môn chung của ban quản lý cũng như việc tổ chức viếng Bác, tưởng niệm anh hùng liệt sĩ.
Đối với nhiệm vụ giữ gìn thi hài Bắc, các ông chí đã thực hiện.
Quy trình y tế làm thuốc lớn được bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Đặc biệt là chúng ta đã làm chủ thiết bị, quản lý vận hành hệ thống thiết bị, sản xuất sản phẩm vải cao su của dự án VN01 đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra.
Trạng thái thi hài Bác đang được giữ gìn rất tốt, chưa phát hiện được sự thay đổi nào so với các số liệu trong biên bản kiểm tra thi hài của các hội đồng trước đây.
quy trình y tế làm thuốc lớn được bảo đảm an hưởng thực sĩ cũng như việc tổ chức kiến bác cưỡng nghiệp ảnh hưởng thực sĩ dự án va một để vấn yêu cầu nhiệm vụ đặt ra

quy trình y tế làm thuốc lớn được bảo đảm an hưởng thực sĩ chưa phát hiện được sự thay đổi nào so với các số liệu trong biên bản kiểm tra thi hai của các hội đồng trước đây
quy trình y tế làm thuốc lớn được bảo đảm an hưởng thực sĩ cũng như việc tổ chức kiến bác cưỡng nghiệp ảnh hưởng thực sĩ dự án va một để vấn yêu cầu nhiệm vụ đặt ra